Hình ảnh miêu tả tỉ mỉ vụ án mạng xảy ra trên địa bàn xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, thu hút hàng ngàn lượt thích, bình luận, chia sẻ.
Việc đăng tải chia sẻ như trên đang gây hoang mang trong nhân dân, tạo điều kiện cho các thế lực thù địch lợi dụng xuyên tạc, kích động.
Ảnh hưởng đến công tác điều tra, công tác chỉ đạo điều hành của các cấp chính quyền và ảnh hưởng đến tâm lý, đời sống tinh thần của người dân địa phương.
Như đưa tin trước đó vào khoảng 9 giờ 50 phút ngày 15 tháng 2, vợ chồng ông Lê Văn Tê, trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đang xây tường rào cho gia đình con thì bị Lê Văn Hữu, sinh năm 1981 bắn.
Trong vụ nổ súng, ông Lê Văn Tê được xác định tử vong tại chỗ, nghi phạm cũng tự sát ngay sau đó và không qua khỏi.
Nạn nhân trong vụ việc còn sống sót đến hiện tại là bà Phạm Thị Đê, sinh năm 1971, vợ của ông Tê.
Sau khi phẫu thuật, bà đê vẫn phải thở bằng máy.
Hết thuốc gây mê mới có thể tiên lượng được tình trạng sức khỏe chính xác.
Theo lời bác sĩ, bà Đê bị bắn vào thái dương, viên đạn xuyên qua hộp sọ và găm vào não.
Liên quan đến mâu thuẫn giữa hai bên gia đình, vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Nguyên nhân vụ việc bước đầu được xác định do một người con trai của ông Lê Văn Tê, sinh năm 1971.
Trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, có vay nợ tiền của nghi phạm Lê Văn Hữu, sinh năm 1981, cùng chú tại xã Dân Tiến.
Trong quá trình vay nợ và trả nợ.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn, xích mích.
Gia đình ông Tê đã gửi đơn cầu cứu đến công an xã Dân Tiến vì bị Hữu đe dọa trước khi vụ án mạng xảy ra ít ngày.
Nhận được tin báo, công an xã Dân Tiến đã báo cáo công an huyện Võ Nhai và đang xác minh, giải quyết theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an đang giải quyết đơn cầu cứu thì vụ án mạng bất ngờ xảy ra, vị lãnh đạo này cho hay.
Nói về clip ghi lại vụ nổ súng đang lan truyền trên mạng xã hội, lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Clip do camera an ninh của gia đình ghi lại và được chị gái của ông Tê đăng tải lên mạng xã hội.
Cơ quan công an đề nghị người dân không lan truyền clip có tính chất bạo lực và làm tổn thương gia đình bị hại.
Trên thực tế, không khó để bắt gặp các hình ảnh, video tai nạn giao thông, các vụ án mạng có tính chất ghê rợn trên mạng xã hội.
Trong đó mô tả chi tiết tình tiết, hiện trường vụ việc sùng rợn, phản cảm.
Việc đăng tải hình ảnh, thông tin vụ tai nạn, án mạng quá chi tiết và rùng rợn lên mạng xã hội có vi phạm pháp luật hay không?
Bị xử phạt như thế nào?
Phóng viên đã có trao đổi với luật sư Nguyễn Trọng Nghĩa, công ty luật trách nhiệm hữu hạn LSX để làm rõ những thắc mắc này.
Luật sư Nguyễn Trọng Nghĩa chia sẻ, hiện nay rất nhiều người, đặc biệt là giới trẻ, chỉ vì muốn câu like, tăng view mà cố tình chia sẻ những thông tin giật gân.
Hình ảnh miêu tả chi tiết các vụ tai nạn giao thông, vụ án mạng lên mạng xã hội.
Việc này gây ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức, cá nhân, gây hoang mang dư luận xã hội.
Đặc biệt, hành vi đăng tải nội dung có tính chất ghê rợn, đáng sợ, gây ám ảnh tâm lý người xem, làm ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức của người tiếp cận thông tin.
Sau đó, Nghị định số 15/2020 NDCP quy định về việc xử phạt khi đăng tải hình ảnh, video clip, thông tin vụ tai nạn như sau.
Vi phạm các quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để thực hiện một trong các hành vi sau.
C. Cung cấp chia sẻ thông tin miêu tả tỉ mỉ hành động chém giết, tai nạn, kinh dị, rùng rợn.
Theo quy định này, khi cá nhân tổ chức sử dụng dịch vụ mạng, mạng xã hội để thực hiện hành vi đăng tải thông tin vụ tai nạn.
Mà miêu tả tỉ mỉ chi tiết hành động kinh dị, rùng rợn, các video clip chứa cảnh chém giết, đánh đập ghê rợn.
Thì tùy mức độ vi phạm, có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Ngoài ra, các cá nhân tổ chức vi phạm còn bị áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả căn cứ vào khoản 3.
Điều 101, Nghị định số 15/2020 NDCP quy định.
101. Vi phạm các quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật hoặc gây nhầm lẫn.
Hoặc thông tin vi phạm pháp luật do thực hiện hành vi vi phạm quy định tại các khoản 1 và 2 điều này.
Như vậy, đối với việc đăng tải thông tin vụ tai nạn, án mạng sẽ bị phạt tiền và buộc gỡ bỏ các thông tin.
Bài viết, hình ảnh, video clip có tính chất ghê rợn, kinh dị.
Khi lướt các trang mạng xã hội, không khó để bắt gặp các trường hợp chia sẻ những thông tin.
Hình ảnh rất chi tiết về tình trạng của người gặp tai nạn.
Với mong muốn giúp người bị nạn tìm được nhân thân của họ.
Hoặc đơn giản là để gây chú ý, tăng tương tác trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, theo luật sư Nghĩa, thì việc đăng tải thông tin cá nhân, hình ảnh của nạn nhân.
Người gây tai nạn là hành vi vi phạm quyền hình ảnh, quyền bí mật nhân thân.
Căn cứ vào khoản 1 điều 32 Bộ luật dân sự 2015 quy định, cá nhân có quyền đối với hình ảnh của mình.
Việc sử dụng hình ảnh của cá nhân phải được người đó đồng ý.
Việc sử dụng hình ảnh của người khác vì mục đích thương mại thì phải trả thù lao cho người có hình ảnh.
Trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác.
Như vậy, hành vi tự ý đăng tải thông tin nạn nhân, người gây tai nạn mà chưa được sự đồng ý của họ.
Là trực tiếp vi phạm quyền hình ảnh, quyền bí mật thông tin cá nhân.
Hơn nữa, nhiều cá nhân sử dụng các thông tin, hình ảnh, video clip về vụ tai nạn, nạn nhân.
để đăng lên các trang web nhằm mục đích kiếm tiền.
Theo quy định của luật dân sự thì phải trả thù lao cho người có hình ảnh bị sử dụng.
Trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác.
Căn cứ vào khoản 3 điều.
32 Bộ luật dân sự 2015 quy định.
Điều 32. Quyền của cá nhân đối với hình ảnh.
Việc sử dụng hình ảnh mà vi phạm quy định tại điều này.
Thì người có hình ảnh có quyền yêu cầu tòa án ra quyết định buộc người vi phạm.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan phải thu hồi, tiêu hủy, chấm dứt việc sử dụng hình ảnh.
Bồi thường thiệt hại và áp dụng các biện pháp xử lý khác theo quy định của pháp luật.
Theo quy định này, khi có người đăng tải thông tin vụ tai nạn lên mạng xã hội.
Mà tiết lộ thông tin cá nhân, hình ảnh của mình.
Thì người có quyền lợi bị xâm phạm có quyền yêu cầu tòa án ra quyết định buộc người vi phạm.
Cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan phải thu hồi, tiêu hủy, chấm dứt việc sử dụng hình ảnh.
Bồi thường thiệt hại và áp dụng các biện pháp xử lý hành chính.
Hành vi đăng tải các video, clip về vụ tai nạn, tiết lộ thông tin liên quan đến nạn nhân.
Người gây tai nạn không chỉ vi phạm quyền về hình ảnh, bí mật thông tin cá nhân.
Mà còn bị xử phạt hành chính.
Cụ thể, căn cứ vào khoản 1, điều 101 Nghị định số 15/2020 NDCP.
Khi cá nhân tổ chức đăng tải thông tin vụ tai nạn có tính chất kinh dị, rùng rợn.
Chứa cảnh chém, giết, đánh đập tàn nhẫn thì tùy mức độ vi phạm.
Có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Thưa quý vị, việc chia sẻ tỉ mỉ và chi tiết về nội dung bạo lực không chỉ ảnh hưởng tới tâm lý.
Và cuộc sống của gia đình bị hại mà còn khiến người dùng mạng xã hội phải đối mặt.
Với mức phạt về mặt hành chính.
Tùy mức độ vi phạm có thể bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Hy vọng mỗi chúng ta sẽ là những người sử dụng mạng xã hội thông thái.
Biết chọn lọc những thông tin bổ ích để lan tỏa tới mọi người.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được khép lại.
Cảm ơn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.